Độ Vĩ Bắc, 112,2 độ Kinh Đông, cách bờ biển Quảng Ngãi đến Phú Yên khoảng 330 km về phía đông. Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, tức là từ 60 đến 75 km một giờ, giật cấp 10. Bán kính gió mạnh từ cấp 6, giật từ cấp 8 trở lên, khoảng 140 km tính từ tâm bão. Dự báo trong vòng 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Nam.
mỗi giờ đi được khoảng 10 km và suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Đến 4 giờ sáng mai, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 13,9 độ Vĩ Bắc, 109.
Độ Kinh Đông ngay trên vùng biển từ Quảng Ngãi đến Phú Yên.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 9.
Trước những dự báo về diễn biến của cơn bão số 10.
Việc tìm kiếm các nạn nhân vụ sạt lở ở Quảng Nam sẽ tạm dừng từ ngày hôm nay.
Và tiếp tục ngay sau khi cơn bão đi qua.
Phó Chủ tịch tỉnh Quảng Nam cho biết lực lượng chức năng đã phát hiện thêm thi thể.
Của một nạn nhân trong vụ sạt lở ở xã Trà Leng, huyện Nam Trà My.
Thi thể nạn nhân đang được xác minh danh tính, được phát hiện vào trưa qua.
Và đang được đưa ra ngoài an táng.
Đến ngày hôm qua vẫn có hàng trăm cán bộ chiến sĩ đang tham gia tìm kiếm các nạn nhân.
Trong vụ sạt lở kinh hoàng này.
Hiện tại khu vực tìm kiếm các nạn nhân được mở rộng ra sông Leng và hồ thủy điện sông Tranh 2.
Chó nghiệp vụ, cano, máy xúc và flycam cũng đã được huy động để công tác tìm kiếm được nhanh chóng.
Tuy nhiên do khu vực này bị sạt lở nặng, đất đá đổ xuống nhiều.
Nên việc tìm kiếm những nạn nhân còn lại gặp rất nhiều khó khăn.
Trong khi đó, nhằm ứng phó với bão số 10 và mưa lớn chuẩn bị đổ bộ.
Lực lượng công an tỉnh Quảng Ngãi đã phối hợp chặt chẽ với chính quyền và ngành chức năng.
Khẩn trương tiến hành tổ chức sơ tán di rời người dân ở những khu vực nguy hiểm.
Đến nơi tránh trú an toàn.
Sau cơn bão số 9 thì nhiều huyện vùng cao của tỉnh Quảng Ngãi đã xảy ra tình trạng sạt lở đất đá xuống nhà dân.
Uy hiếp trực tiếp đến tính mạng và tài sản của người dân.
Trước nguy cơ này, lực lượng công an cùng với chính quyền địa phương khẩn trương huy động lực lượng.
Giúp người dân di rời đến khu vực an toàn trước cơn bão số 10 sắp đổ bộ vào đất liền.
Đến nay công tác sơ tán dân đã hoàn thành.
Tất cả học sinh các trường học trên địa bàn nguy hiểm đều được nghỉ học.
Do nguy cơ sạt lở núi phía sau trường học.
Để đảm bảo tính mạng trước tình hình mưa bão sạt lở phức tạp.
Lực lượng chức năng khuyến cáo người dân không nên tự ý di chuyển.
Hoặc đi đến các vùng cảnh báo nguy cơ sạt lở.
Trong lúc này, huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng chủ động di rời hàng trăm hộ dân.
Ở khu vực có nguy cơ sạt lở núi để chủ động ứng phó với cơn bão số 10.
Huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng là địa bàn có nhiều đồi núi, sông suối ngắn.
độ dốc cao nên rất dễ xảy ra sạt lở đất.
Thời tiết diễn biến phức tạp và cực đoan như hiện nay, mưa kéo dài liên tục.
Nền đất yếu, khối trượt lớn, nguy cơ sạt lở đất là rất cao.
Chủ động ứng phó với bão số 10, huyện đã rà soát lại danh sách của từng hộ dân.
Từng khu vực để có phương án cụ thể, đảm bảo an toàn tính mạng cho người dân.
Hiện thành phố đã lên kế hoạch sơ tán di rời khoảng 500 hộ dân.
Ở 4 xã huyện Hòa Vang trong vùng nguy cơ sạt lở núi ra khỏi các khu vực nguy hiểm.
Còn liên quan đến tình hình dịch bệnh COVID-19, sáng nay có thêm một ca mắc mới.
Người Việt Nam nhập cảnh từ Oman được cách ly ngay.
Việt Nam hiện có 1.207 bệnh nhân.
Bắt đầu từ ngày hôm nay, Hà Nội lập 5 đoàn kiểm tra công tác phòng chống dịch trên địa bàn.
Trước tình trạng chủ quan lơ là của người dân, 50% số người ra vào trung cư không đeo khẩu trang.
Khu vực phía ngoài cổng bến xe nhiều người không đeo khẩu trang nhưng không có lực lượng để nhắc nhở.
Tại cuộc họp Ban chỉ đạo công tác phòng chống dịch COVID-19 thành phố Hà Nội.
Vào chiều ngày hôm qua, Giám đốc Sở Y tế Hà Nội Nguyễn Khắc Hiền cho biết.
Cùng với việc đẩy mạnh tuyên truyền, thành phố sẽ ra quân kiểm tra xử lý những trường hợp.
Không chấp hành các biện pháp phòng chống dịch.
Từ ngày hôm nay mùng 5 tháng 11, thành phố sẽ thành lập 5 đoàn kiểm tra phòng chống dịch.
Và triển khai kiểm tra tại 30 quận huyện thị xã, kiểm tra trực tiếp tại các khu vực trọng điểm.
Như khu cách ly tập trung, khu lưu trú phòng covid mười chín.
Đáng chú ý là quá trình kiểm tra, các đoàn sẽ lưu ý đến vấn đề xử phạt hành vi.
Không đeo khẩu trang ở nơi bắt buộc phải đeo theo quy định. Và đó là thông tin cuối cùng trong.